Trong khi đó, hàng chục người sử dụng ma túy và đối tượng tổ chức sử dụng ma túy vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố.
Tại khách sạn Family 5 số 8 ở phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn, lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh đã kiểm tra bắt giữ.
Cà Văn Thương, 18 tuổi, trú tại tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán 10 viên ma túy tổng hợp và một túi ma túy loại ketamin.
Tiến hành kiểm tra khách sạn, lực lượng công an phát hiện 10 phòng, 57 người có liên quan tới hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng.
Và sử dụng trái phép chất ma túy. Qua test nhanh, tất cả đều dương tính với ma túy.
Số ma túy tổng hợp thu được của Cá Văn Thương và trong các phòng hát có trọng lượng 29,45 gram.
Lực lượng công an làm rõ quản lý khách sạn là Nguyễn Hải Long ở phường Nam Sơn, thành phố Bắc Ninh.
Có hành vi chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.